Bị lập biên bản sau khi bị kiểm tra nồng độ cồn, đối tượng đã châm lửa đốt xe.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày 18 tháng 11 tại địa bàn thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Tại thời điểm trên, tổ công tác liên ngành công an tỉnh Đắk Nông đã ra hiệu lệnh.
Dừng hai người đi trên xe máy để kiểm tra nồng độ cồn.
Kết quả người điều khiển xe có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở nên bị lập biên bản xử lý.
Tuy nhiên, đối tượng ngồi sau cũng là chủ xe đã bất ngờ mở nắp bình xăng rồi châm lửa đốt xe.
Đối tượng sau đó tiếp tục đạp ngã xe khiến xăng chảy tràn ra ngoài và thiêu dụi hoàn toàn chiếc xe.
Ngoài vi phạm nồng độ cồn, đối tượng điều khiển phương tiện cũng không có giấy phép lái xe.